Ngày 28 tháng 2, tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Iwamura Yasuchigu.
Tổng giám đốc Aeon Mall tại Việt Nam.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng vui mừng được biết qua hợp tác với A1.
Rất nhiều sản phẩm của Việt Nam được tiêu thụ tại Nhật Bản. Do đó, Thủ tướng mong muốn Việt Nam.
Thúc đẩy mạnh mẽ tiêu thụ hàng hóa trực tiếp thông qua tập đoàn A1 trong nhiệm kỳ của ông Iwamura Yasutsugyu.
Thủ tướng cũng vui mừng thông báo Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Hoa Kỳ vừa thông báo.
Rút Việt Nam khỏi danh sách nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19.
Tổng giám đốc Iwamura Yasutsugyu cảm ơn sự hỗ trợ của Việt Nam trong quá trình A1 kinh doanh.
Nhờ sự hỗ trợ của chính phủ, các bộ ngành Việt Nam mà A1 đã gặt hái thành công.
Tin tưởng quan hệ giữa tập đoàn A1 và Việt Nam ngày càng phát triển mạnh mẽ, trở nên khăng khít hơn.
Đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam Umeda Kunio khẳng định Việt Nam có vai trò hết sức quan trọng.
Trong chiến lược kinh doanh của tập đoàn A1, mong muốn chính phủ Việt Nam tiếp tục quan tâm.
Và ủng hộ A1 làm ăn thành công tại Việt Nam.
Đại sứ cũng đánh giá cao công tác phòng chống dịch COVID-19 của Việt Nam đạt nhiều kết quả tích cực.
Đánh giá cao thiện chí của A1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Chính phủ Việt Nam sẽ quyết tâm tiếp tục nỗ lực triển khai mạnh mẽ các biện pháp cải thiện môi trường đầu tư.
Qua đó tạo điều kiện tốt hơn nữa cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư kinh doanh thành công tại Việt Nam.